Bệnh nhân có tiếp xúc với người Ý. Ngày 10 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân nhập cảnh vào cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất trên chuyến bay QR 97.
Quá cảnh tại sân bay Doha, Qatar.
Sau khi vào Việt Nam, bệnh nhân lưu trú tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Phát bệnh vào ngày 13 tháng 3 và được xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, sau một thời gian im ắng, mới đây, nạn rải đinh trên tuyến quốc lộ đoạn đi qua địa phận.
Các quận 12, quận Bình Tân của thành phố Hồ Chí Minh lại rộ lên, khiến cho người dân bất an.
Đây là một hành vi vi phạm pháp luật cần phải có chế tài xử lý nghiêm.
Làm nghề giao hàng ở quận Bình Tân, anh Thành Đạt thường xuyên phải chạy xe gắn máy dọc tuyến quốc lộ 1.
Nhiều ngày chẳng có đồng lương nào, thậm chí phải bù lỗ vì mất hơn 100.000 đồng để thay ruột xe.
Do cán phải những mảnh đinh hình thoi như thế này.
Hầu như một ngày tôi 2-3 ngày tôi bị bể lần, 2 ngày bị bể lần. Có ngày bữa liên tục 2 ngày luôn.
Là thay ruột liên tục luôn.
Nó bị tét vỏ luôn á.
Em chở hàng nặng.
Mà nó bị bể bánh rồi nó sàn sàn sàn, nó rất nguy hiểm luôn.
Em chạy được khi muốn lạng ra đầu kia luôn á.
Kiềm chế được, lách vô lề được.
Còn ông Võ Kim Hồng làm bảo vệ một công trình dọc quốc lộ.
Mặc dù ít chạy xe nhưng mới đây cũng cán trúng hai cái đinh buộc phải thay ruột xe mới.
Ban đêm thường thường ở đây dẫn xe đi bộ nhiều lắm.
Hổm tôi xe tôi bị hai cái tôi phải thay cái ruột.
Tôi lên vừa tới đây nè, cái chiếc xe nó đảo quá, tôi nói rồi dính rồi.
Cũng phải có cái chế tài gì đó nghiêm khắc chút xíu.
Chứ tôi thấy nhiều khi phạt cái hành chánh nó không có thấm tháp gì họ đâu.
Thí dụ theo thí dụ có thể là nâng lên cái mức tội phạm hình sự.
Tại vì nó ảnh hưởng tới tính mạng của người dân.
Trước đây do sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và chính quyền các địa phương nên nạn rải đinh được kiềm chế.
Song thời gian gần đây, các đối tượng quay trở lại hành nghề với thủ đoạn tinh.
Thấy cảnh người dân gặp nguy hiểm khi lưu thông trên đường.
Các chiến sĩ đội cảnh sát giao thông Phú Lâm thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp Hcm.
Đã hỗ trợ để đội dịch vụ cây xanh cầu cao tốc đi dọc quốc lộ 1 để hút đinh.
Từ Tết Nguyên Đán đến nay, tổ tình nguyện này đã hút được gần 20 kg đinh các loại.
Chúng tôi đi làm thì trên tuyến chúng tôi cũng thấy bà con bể bánh rồi dắt xe rồi này kia đấy.
Thế tội quá thì phát hiện ra là rất là nhiều đinh.
Thì chúng tôi về chúng tôi lại đi mua mấy cái đồ là cục nam châm, cục huyết á.
Chế thêm bắt đầu là làm.
Chia hai cái xe chúng tôi kéo một.
Đầu trên ăn xương một chiếc mà đầu dưới là một chiếc.
Thì có chúng tôi xử lý.
Theo quy định xứ phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Các đối tượng rải đinh có thể bị xứ phạt hành chính từ 6 đến 8 triệu đồng.
Nếu gây chết người thì có thể bị xử lý hình sự, phạt đến 10 năm tù.
Kính thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay cơ sở hạ tầng giao thông hạn chế.
Cũng là một phần nguyên nhân.
Cản trở sự phát triển của thành phố.
Để kéo giảm ùn tắc, Thành phố Hồ Chí Minh đã hướng tới đẩy mạnh khai thác giao thông đường thủy.
Tuy nhiên, với mạng lưới cầu cảng và bến đỗ kết nối với sông rạch như hiện nay.
Đang khiến cho việc khai thác phát triển giao thông đường thủy gặp nhiều khó khăn.
Cầu sắt Bình Lợi bắc qua sông Sài Gòn trên địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Dù cầu mới đã được xây dựng và đi vào sử dụng thay thế.
Tuy nhiên đến nay, cầu sắt này vẫn chưa tháo dỡ.
Với khoảng tĩnh không hiện tại của cầu sắt Bình Lợi cũ chỉ cao hơn 1 mét.
Khiến nhiều phương tiện mỗi khi lưu thông gặp rất nhiều khó khăn.
Chiếc xà lan này là một điển hình.
Để qua được gầm cầu, chủ phương tiện đã phải bơm nước vào để hạ thấp mức nổi của xà lan mới có thể qua được.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh có 92 tuyến đường thủy nội địa với tổng chiều dài gần 600 km.
Trong đó có 385 cảng bến thủy nội địa được cấp phép hoạt động.
Từ năm 2009 đến nay, thành phố đã cải tạo sửa chữa.
Nâng cấp lại nhiều khu vực.
Tuy nhiên, theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Công tác quản lý quy hoạch mạng lưới cảng bến và đường thủy trên địa bàn.
Hiện còn gặp nhiều khó khăn.
Tỷ trọng mà đầu tư trên lĩnh vực đường thủy chỉ chiếm khoảng 5,4% so với lĩnh vực đường bộ.
Thứ hai là việc đầu tư các hệ thống cảng bến thủy nội địa.
Kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ kết nối với hệ thống cảng biển.
Chưa được đầu tư đồng bộ, hoàn chỉnh.
Mặt khác là trên các cái tuyến sông rạch thì các cái cầu vượt sông.
Có tỉnh không thấp, chưa đảm bảo khẩu độ theo quy định.
Cho nên là việc lưu thông thủy nó có nhiều hạn chế.
Mặt khác, việc quy hoạch cơ cấu đầu tư cho phát triển hệ thống giao thông đường thủy.
Còn thấp, chưa tương xứng với tiềm năng, còn tồn tại nhiều tuyến đường thủy.
Đã xuống cấp do bồi lắng và cạn.
Nhiều cây cầu bắc qua sông Rạch có lịch sử hàng chục năm đến nay.
Đã không còn phù hợp với các loại phương tiện mới có công suất lớn.
Bởi chiều cao tĩnh không của cầu đa số chỉ trên dưới 1 mét.
Có rất nhiều các cái doanh nghiệp người ta sẵn sàng người ta đầu tư và người ta có tiềm năng.
Để người ta có thể đầu tư được các phương tiện chuyên chở.
Tuy nhiên thì có một cái khó khăn là cái vấn đề bến bãi.
Làm sao mà thuận tiện cho hành khách.
Thứ nhất là họ đi xe tới, họ có chỗ gửi xe rồi họ lên tàu họ đi.
Và kèm theo đó là phải các cái dịch vụ đầu bến.
Nếu như nhà nước mà khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư vào cái lĩnh vực giao thông thủy.
Thì cũng nên tạo điều kiện là cấp phép cho các cái bến như vậy càng nhiều càng tốt.
Để làm sao thuận tiện nhất cho hành khách.
Để giải quyết những bất cập trên.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng đã có kiến nghị Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Nghiên cứu đề xuất tiêu chí xây dựng, tiêu chuẩn về diện tích tối thiểu.
Kết cấu đối với từng loại bến thủy nội địa.
Đồng thời tiếp tục triển khai nhiều dự án giao thông thủy.
Nhằm đảm bảo khai thác tối ưu đường thủy nội địa.
Và chia sẻ tình trạng ủng tắc hiện nay với đường bộ.
Nhờ chủ động các biện pháp ứng phó.
Những ngày này, địa phương ít bị thiệt hại xâm nhập mặn gây ra.
Đó là tỉnh Sóc Trăng. Tuy nhiên vẫn còn đó những nỗi lo.
Nếu như mà xâm nhập mặn tiếp tục kéo dài và diễn biến phức tạp.
Những ngày này, vườn bưởi hơn 5 hectare của gia đình ông Ông Văn Hùng.
Thị trấn Cù Lao Dung vẫn duy trì sự sống dù xâm nhập mặn diễn ra gay gắt.
Và diễn biến phức tạp.
Cỡ khoảng tháng 11 âm lịch là bắt đầu xâm nhập mặn đến ngày nay.
Thì cái độ mặn nó càng dữ dội.
Nước mặn như thế này thì không thể tưới tiêu được.
Mà nếu tưới tiêu được á, thì nếu tưới thì cây nó sẽ chết.
Do đó thì tôi phải là dùng cái nước ngầm để là tưới cái kiểu nhỏ giọt.
Hệ thống tưới nhỏ giọt tiết kiệm và những ao nhỏ lót bạc được tranh thủ lấp đầy khi có nước ngọt.
Là cách để ông Hùng và nhiều hộ dân ứng phó.
Với những ngày độ mặn dâng cao.
Nghe báo đài nói là năm nay mặn dữ lắm nên tôi có chuẩn bị từ đầu, là đầu vụ là dứt mưa rồi là tôi có mua bạt rồi về dự trữ.
Bơm nước chứa như ở thấy đó.
Nên cây trồng cũng không có giảm năng suất gì mấy.
Tuy nhiên khi hạn mặn kéo dài.
Nguồn nước dự trữ này cạn kiệt.
Các hộ dân sẽ buộc phải sử dụng nước giếng ngầm để tưới cho cây trồng.
Cái việc mà khai thác mạch nước ngầm quá mức như hiện nay thì cũng là một vấn đề đáng lo cho cái huyện.
Tại vì một số vùng trong địa bàn huyện thì đã có cái hiện tượng là các cây nước chúng ta làm khoan.
Xài trong thời gian ngắn thì chúng ta không còn nước tưới, người ta rút nước không lên.
Thì cái nữa là cái mặt nước á, là.
Nó có cái hiện tượng là nó sụt lún.
Và hiện nay thì cái việc mà khai thác mạch nước ngầm mà với cái độ sâu khác nhau.
Thì nó cũng ảnh hưởng đến cái chất lượng của cái nguồn nước ngầm trong cái việc phục vụ, đặc biệt là cái sinh hoạt.
so với đợt xâm nhập mặn lịch sử vào năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Năm nay do được dự báo sớm và chính xác, Sóc Trăng đã có sự chuẩn bị ứng phó bài bản và kịp thời.
Vụ lúa đông xuân đã được gieo xạ sớm hơn so với cùng kỳ và cho năng suất cao.
Nông dân được khuyến cáo không xuống giống vụ ba.
Do đó chỉ có 1.000 hecta lúa bị ảnh hưởng xâm nhập mặn do một số hộ dân không theo khuyến cáo.
Chính quyền địa phương là thường xuyên hàng ngày thông báo độ mặn ở trên địa bàn.
Để cho người dân là biết được rồi kiểm tra độ mặn trước khi tưới tiêu.
Nó cái tình trạng như vậy.
Cái thứ hai, cái thứ ba nữa là cái chuẩn bị các cái công trình.
Vận hành các cái công trình thủy lợi.
Nạo vét các cống ở nội đồng, các kênh ở nội đồng.
Sửa chữa các cống, rồi cùng với người dân khuyến cáo người dân nạo vét kinh mương.
Để khi mà có cái khối nước ngọt mà đủ cái tiêu chuẩn.
Thì chúng ta mở cống để tích trữ nước ngọt ứng phó trong cái thời gian hạn mặn xảy ra.
Tuy vậy, ông Phạm Tấn Đạo cũng cho biết đây chỉ là những giải pháp ứng phó tạm thời.
Và địa phương vẫn phải tiếp tục theo dõi sát sao diễn biến của xâm nhập mặn.
Chúng tôi đề nghị Trung ương hỗ trợ hai nhóm công trình.
Một là thực hiện ba cái trạm bơm để bơm nước cưỡng bức.
Vào cái khu lúa trọng điểm ở vùng Long Phú Tiếp Nhật.
Tại cống Cái Xe, cống Bà Sẩm và cống Cái Quanh.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi tỉnh ủy ban đề nghị cấp trên hỗ trợ cái hệ thống cống.
Khoảng 7 cái cống lớn để khép kín cái vùng.
Dự án kế sách, cái vùng dự án mà để sau này để trữ nước ngọt lại.
Cho bà con sản xuất cây ăn trái.
Thì nếu mà được cái này thì về lâu về dài thì cũng có giải quyết.
Phần lớn cái căn cơ về xâm nhập mặn nếu mà xảy ra hàng năm.